Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng tiểu ban an ninh trật tự Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC hai nghìn hai mươi.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Nam về bảo đảm an ninh trật tự cho các hoạt động APEC hai nghìn hai mươi.
Sẽ diễn ra tại thành phố Hội An.
Theo kế hoạch, hội nghị APEC 2017 sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 10 tại thành phố Hội An.
Với ba sự kiện: Hội nghị quan chức cấp cao tài chính, Hội nghị thứ trưởng tài chính.
Và Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương APEC, Hội nghị Bộ trưởng Tài chính.
Từ đây đến đó thì công tác chuẩn bị được triển khai rất là tích cực.
Trước mắt là mọi hoạt động là tập trung phục vụ cho cái festival lần thứ 6 diễn ra vào tháng 6 năm 2000.
Sau đó thì chúng tôi sẽ bắt đầu dồn sức cho APEC với hy vọng là cái công việc nó được chuẩn bị sớm.
Được phân công.
Cụ thể rõ ràng từ tỉnh xuống thành phố.
Để các hoạt động trong khuôn khổ APEC 2017 diễn ra an toàn.
Tỉnh Quảng Nam chỉ đạo công an tỉnh và các địa phương liên quan chủ động phối hợp triển khai thực hiện.
Coi công tác bảo vệ an toàn các sự kiện APEC tại địa phương là nhiệm vụ chính trị hàng đầu.
Và đang tích cực triển khai ngay từ đầu năm 2015.
Đầu năm 2017 chúng tôi đã chuẩn bị rồi.
Và trong từng tháng chúng tôi cũng chuẩn bị để mà.
Coi như báo cáo về trung ương về công tác để chuẩn bị về điều kiện, về cơ sở vật chất.
Cũng như các điều kiện đảm bảo về an ninh trật tự cho hội nghị APEC.
Trung ương đã khảo sát các khách sạn ở trên Hội An.
Thì đến nay cũng đã chọn một vài khách sạn để mà coi như là đưa vào tổ chức hội nghị.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Bùi Văn Nam yêu cầu các lực lượng công an thực hiện tốt công tác nắm tình hình.
Quản lý an ninh trật tự.
Chú trọng hơn nữa đến công tác quản lý xuất nhập cảnh, phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời tăng cường công tác tấn công tội phạm, nhất là trong thời gian diễn ra các hoạt động của APEC 2017.